Thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả khu vực thủ đô Hà Nội.
Sẽ có thay đổi từ đêm mai ngày 14.
Khi hội tụ gió trên cao hoạt động.
Mưa xuất hiện rải rác, cục bộ có nơi xảy ra mưa to.
Kèm theo đó là các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Nên nhiệt độ vì vậy sẽ có xu hướng giảm bớt trong ngày.
Do trời nhiều mây và có lúc có mưa.
Cao nhất trong 3 ngày tới đều ở dưới mức là 31 độ.
Tương tự tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Mưa cũng gia tăng từ đêm mai kéo dài sang ngày 15 và ngày 16.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Về nhiệt độ, ban đêm thời tiết phổ biến ở ngưỡng trời lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất chủ yếu ở mức là 19 hai mươi hai độ.
Vùng núi có nơi trời rét với nhiệt độ dưới 19 độ.
Chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm không nhiều.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày tại đây là 28 ba mươi một độ.
Có nơi thấp hơn do mưa gia tăng.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, thời tiết tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày 14 đến ngày 15 có mưa rào và rông rải rác.
Tuy nhiên, lượng mưa được dự báo là không quá lớn.
Nhiệt độ cao nhất vì thế duy trì ổn định.
Trong khoảng là 28 ba mươi một độ vào lúc trưa chiều.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Chế độ nhiệt ẩm không có quá nhiều biến động.
Mưa rông có thể xuất hiện với lúc chiều tối và tối.
Trong 3 ngày tới.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều đạt ở ngưỡng là 28 ba mươi 31 độ.
Còn thấp nhất về đêm và sáng là từ 21 đến 24 độ.
Tại Tây Nguyên, trong 3 ngày tới.
Chủ yếu thì ít có mưa, ban ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều.
Đạt ở mức là 27 ba mươi độ.
Về đêm thì do kết hợp với độ cao của địa hình.
Tại Tây Nguyên, thời tiết lạnh.
Và có nơi thì trời rét.
Với nhiệt độ thấp nhất.
Chủ yếu ở mức là 17 hai mươi độ.
Có nơi còn thấp hơn.
Khu vực Nam Bộ thì mưa cũng có.
Thiên hướng là giảm bớt.
So với những ngày trước đó.
Trưa chiều có nắng với nhiệt độ cao nhất.

Có nơi cao hơn về đêm và sáng.
Thì sẽ hạ về mức là 23 hai mươi sáu độ.
Thời tiết mát mẻ sẽ duy trì.